Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay không khí lạnh vẫn còn rồn xuống nhưng không quá mạnh.
Vì thế tình trạng mây nhiều ở miền Bắc sẽ còn duy trì trong buổi sáng ngày hôm nay.
Nền nhiệt cũng tăng chậm.
Sau đó khi có nắng lên vào khoảng trưa chiều, nhiệt độ toàn miền sẽ tăng nhanh lên mức là 28 ba mươi độ.
Tuy nhiên trời vẫn mát mẻ.
Đến tối và đêm nay khi bắt đầu có những nhiễu động gió đông được nâng từ miền Trung lên.
Thì khu vực phía nam của vùng đồng bằng và vùng ven biển sẽ có mưa và mưa rào trở lại.
Với các tỉnh thành ở miền Trung, trong ngày và đêm hôm nay do không khí lạnh tiếp tục dồn thêm xuống.
Cộng thêm ảnh hưởng của nhiễu động trong đời gió đông.
Vì thế những cơn mưa vẫn tiếp tục duy trì suốt từ Nghệ An trở vào cho đến tận khu vực của Quảng Ngãi.
Trong đó khu vực từ Hà Tĩnh trở vào đến Đà Nẵng là vùng có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Với lượng mưa phổ biến là từ 50 một trăm linh mm, có nơi lượng mưa lớn trên 150 mm.
Dự báo từ đêm nay trở đi mưa lớn có khả năng mở rộng ra cả khu vực Nghệ An.
Với lượng mưa phổ biến là từ 50 100 mm, có nơi trên 150 mm.
Do có mưa nhiều nên mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Thanh Hóa trở vào đến Phú Yên.
Chỉ giao động trong khoảng từ 28 cho đến 31 độ, có nơi thấp hơn.
Riêng ba tỉnh ở phía nam của Trung Bộ là Khánh Hòa, Ninh Thuận và Bình Thuận có nhiệt độ cao từ 32 cho đến 33 độ.
Ở phía Nam trong ngày hôm nay, gió Tây Nam vẫn hoạt động yếu nên Tây Nguyên và Nam Bộ.
Vẫn duy trì tình trạng tạnh giáo có nắng với mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên.
Giao động trong khoảng từ 27 cho đến 30 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ do có nắng mạnh hơn nên nhiệt độ cao hơn và giao động trong khoảng từ 32 cho đến 34 độ.
Tuy nhiên đến chiều tối và tối nay, khoảng thời gian từ 16 đến 19 giờ, trên cả hai khu vực sẽ có mưa rào.
Và rông rải rác trở lại, cục bộ có nơi mưa vừa mưa to.
Trong cơn rông, người dân vẫn cần cảnh giác với lốc xét và gió giật mạnh có thể đi kèm.
Trên biển, do không khí lạnh vẫn bổ sung.
Nên trong ngày hôm nay ở khu vực Vịnh Bắc Bộ, khu vực phía Bắc của Biển Đông.
Vẫn duy trì trường gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6.
Trong đó vùng biển phía bắc của khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 6, có lúc cấp 7.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.